Thưa quý vị, chiều nay tại nhà Quốc hội, nhận lời mời của Chủ tịch Hạ viện Cộng hòa Kazakhstan.
Ngài Nulan Nigmatulin, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã tham dự hội nghị trực tuyến.
Nghị viện quốc tế do Hạ viện Kazakhstan tổ chức với chủ đề Vai trò của nhà lãnh đạo.
Nursultan Nazarbayev trong sự nghiệp phát triển của chủ nghĩa nghị viện Kazakhstan.
Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu chúc mừng đất nước Kazakhstan đã giành được những thành tiệu.
Quan trọng dưới sự lãnh đạo của Tổng thống Nursultan Nazarbayev.
Trên cương vị của mình, ngài Nursultan Nazarbayev đã luôn dành tình cảm tốt đẹp.
Sự quan tâm thúc đẩy hợp tác giữa Kazakhstan với Việt Nam và là người đặt nền móng.
Cho quan hệ ngoại giao Việt Nam Kazakhstan. Việt Nam sẵn sàng là bạn và là đối tác tin cậy.
Của các nước phấn đấu vì hòa bình, độc lập và phát triển. Việt Nam cam kết sẵn sàng mở rộng.
Hợp tác sâu rộng với Kazakhstan và các quốc gia trong khu vực cũng như thế giới.
Đóng góp vào việc duy trì hòa bình, ổn định, thịnh vượng giữa các quốc gia và dân tộc.
Trên cơ sở bình đẳng, cùng có lợi, tôn trọng lẫn nhau và tôn trọng luật pháp quốc tế.